Tại buổi giao ban báo chí, lãnh đạo Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội đã trả lời phóng viên về những câu hỏi có liên quan đến vụ việc hàng nghìn que thử HIV, viêm gan B tại Bệnh viện Xanh Pôn đã bị cắt đôi trước khi xét nghiệm được dư luận quan tâm.
Theo ông Phạm Thanh Học, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội, lãnh đạo thành phố coi đây là việc nghiêm trọng cần phải kiểm tra xử lý.
Nếu hậu quả ít nghiêm trọng thì các cơ quan quản lý sẽ tiến hành kiểm điểm, rút kinh nghiệm, nếu nghiêm trọng phải điều tra truy tố.
Sáng ngày 10 tháng 12, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có công văn hỏa tốc yêu cầu Giám đốc Sở Y tế kiểm tra xử lý thông tin báo chí nêu.
Lý giải nguyên nhân vì sao tại buổi giao ban báo chí chiều nay, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Sở Y tế chưa có mặt để báo cáo về sự việc.
Ông Phạm Thanh Học cho biết, Bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn đã gửi thông báo tới Ban Tuyên giáo Thành ủy sau khi có kết quả kiểm tra, thanh tra hoặc có dấu hiệu vi phạm luật về hình sự, các cơ quan chức năng sẽ vào cuộc.